Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 11, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án giết người.
Đối với hai anh em ruột là Nguyễn Tấn Lời sinh năm 1985 và Nguyễn Tấn Dư sinh năm 1995.
Cùng chú tại xã Bình Trung, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó do có mâu thuẫn với Nguyễn Tấn Luật nên Lời và Dư đã mang theo dao và tiếp soát.
Rồi hẹn Luật đến bờ kè sông Trà Bồng ở huyện Bình Sơn để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, Lời và Dư đã dùng dao, tuyếp sắt đánh chém nhiều nhát vào đầu của Luật gây thương tích.
Phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Điều đáng nói ở đây, Luật, Lời và Dư là anh em họ hàng trong một gia đình.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng là Trà Thanh Phong và Nguyễn Đức Thu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Trước đó, công an huyện Thăng Bình đã tiếp nhận đơn tố giác của.
Anh Kiều Minh Hòa về việc bị Phong và Thu lừa chiếm đoạt số tiền lớn.
Theo đơn trình bày của anh Hòa, vào tháng 7 năm 2019, vợ của anh đã bị công an huyện Duy Xuyên.
Bắt giữ về hành vi chứa mại dâm. Sau đó, anh Hòa được Thu giới thiệu gặp Phong để chạy án.
Và Phong ra giá là 970 triệu đồng để lo vụ việc.
Tuy nhiên sau khi nhận được tiền thì Phong đã im hơi lặng tiếng, không thực hiện lời hứa.
Công an huyện Thăng Bình đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh bắt giữ được hai đối tượng trên.
Và hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trà Thanh Phong.
Còn bị can Nguyễn Đức Thu được cho tại ngoại và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đột nhập vào trong cửa hàng tạp hóa và trộm cắp rất nhiều tài sản có giá trị.
Đối tượng Trương Trung Tính vừa bị công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tại cơ quan công an, Tính khai nhận do không có tiền tiêu xài cho nên vào ngày 27 tháng 10.
Tính đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản tại cửa hàng tạp hóa của bà Nguyễn Lê Thị Thanh Thúy.
Vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 10, Tính mang theo một cây kéo cắt vách tôn của cửa hàng tạp hóa.
Đột nhập vào bên trong lấy được số tiền hơn 12 triệu đồng cùng 50 thẻ cào điện thoại.
Trị giá khoảng 3,5 triệu đồng, một điện thoại di động, sau đó tẩu thoát.
Cho đến khi bị công an phát hiện bắt giữ, Tính đã tiêu xài hết số tiền lấy trộm được.
Còn đối với số thẻ cào điện thoại, tính nạp vào điện thoại cá nhân.
Nạp vào tài khoản chơi game và thua hết.
Ổ nhóm tín dụng đen phức tạp trên địa bàn các xã vùng biển thuộc huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị công an huyện Hậu Lộc triệt xóa.
Cầm đầu đường dây này là Trịnh Anh Xuân, sinh năm 1987 ở thị trấn Hậu Lộc.
Ngoài Trịnh Anh Xuân, năm đối tượng khác bị bắt gồm Trương Minh Đăng, Trần Cao Hải, Trần Văn Cấp.
Lê Ngọc Nam tức Nam Trột và Phạm Văn Dũng tức Dũng Khoan.
khoảng tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020, các đối tượng đã cùng nhau góp vốn mở cửa hàng mua bán xe ô tô và tư vấn tài chính, cầm cố tài sản.
Nhưng thực chất là để núp bóng hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Trịnh Anh Xuân yêu cầu người vay phải viết giấy vay tiền, không ghi lãi suất mà thỏa thuận bằng hình thức tín chấp.
Để người vay ký nhận hoặc điểm chỉ.
Khi người vay không trả nợ đúng hạn, bọn chúng sẽ đăng tải lên mạng xã hội.
Nhằm hạ uy tín hoặc uy hiếp gia đình, người thân của người vay.
Với lãi suất cắt cổ 194%, Trịnh Anh Xuân đã cho nhiều cá nhân trên địa bàn các xã vùng biển của huyện Hậu Lộc vay tiền.
Qua đó thu lợi bất chính với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa xét xử ba đối tượng Bùi Văn Thuận, Lò Văn Duy và Nguyễn Thành Tài.
Cùng chú xã Bình Phước, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong vụ án này, còn một đối tượng tên Sang đã trốn thoát nên cơ quan pháp luật tách ra để xử lý sau.
Theo cáo trạng, ngày 24 tháng 8 năm 2020, Thuận rủ Duy và Tài vào tỉnh Lâm Đồng gặp đối tượng tên Sang.
Chuyên làm giấy tờ giả, đang ở trọ tại Đức Trọng.
Gặp nhau, Sang làm hai bộ giấy tờ giả, Duy mang tên Phạm Quốc Hiển, Tài mang tên Hồ Đức Tín.
Sau đó Sang dẫn cả nhóm đi thuê một ô tô hiệu Chevrolet tại Đức Trọng và một ô tô Ford Everest ở tỉnh Bình Phước.
Cả hai xe này, bốn đối tượng đều mang lên cầm cố tại Đà Lạt lấy 570 triệu đồng.
Sau này cơ quan pháp luật xác định.
Trị giá thực của hai xe là 1 tỷ 40 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các đối tượng thừa nhận hành vi của mình.
Hội đồng xét xử xác định cả ba bị cáo phạm hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Qua đó tuyên phạt Bùi Văn Thuận 18 năm tù, Lò Văn Duy và Nguyễn Thành Tài cùng mức án 16 năm tù.
Tại tỉnh Quảng Trị, hai đối tượng dùng xe ô tô vận chuyển pháo nổ trái phép, khi phát hiện lực lượng chức năng thì đã bỏ chạy, tuy nhiên thì đã bị bắt giữ.
Trong lúc tuần tra kiểm soát địa bàn, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 74 08304 có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển pháo nổ từ địa bàn biên giới xã Tân Long, huyện Hướng Hóa về thành phố Đông Hà nên đã tổ chức truy đuổi.
Đến địa phận thôn thuộc xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Tổ công tác đã phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Đắk Rông dừng kiểm tra xe ô tô trên. Qua kiểm tra, lái xe là Trần Đình Tùng, chú thôn Ca Hẹp, xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông. Trên xe chở Hồ Văn Nhòm, chú tại thôn Apun, xã Tà Rụt, cùng nhiều thùng giấy bên trong chứa đựng tổng cộng 110 kg pháo nổ.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh vừa ban hành văn bản về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể là từ 0 giờ ngày 22 tháng 11 sẽ tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ đối với quán bar, karaoke, vũ trường, massage, internet, trò chơi điện tử trên toàn địa bàn.
Ubnd tỉnh Tây Ninh chỉ đạo các địa phương tăng cường quản lý F0, F1 tại nhà, đảm bảo chặt chẽ đúng theo quy định và chỉ đạo của tỉnh cũng như hướng dẫn của Sở Y tế.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra thực hiện 5K, khai báo và kiểm tra việc thực hiện quét mã code QR, nhất là tại các siêu thị và chợ.